Tối qua ngày 17 tháng 8 đã diễn ra hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới.
Hội nghị do Liên minh Nghị viện Thế giới IPU phối hợp với Quốc hội Cộng hòa Áo và Liên Hợp Quốc tổ chức.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến với chủ đề.
Sự lãnh đạo của phụ nữ tại Quốc hội trong thời Covid-19 và sự phục hồi sau đại dịch.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các phát biểu nhấn mạnh năm 2020 đánh dấu 25 năm thực hiện tuyên bố và cương lĩnh hành động Bắc Kinh.
Tuyên bố Bắc Kinh đã đưa ra một chương trình để tạo ra sự độc lập về kinh tế của phụ nữ.
Đây là nền tảng để tạo điều kiện cho việc trao quyền năng về kinh tế cho phụ nữ.
Tiếp cận thị trường và xóa bỏ phân biệt đối xử tại công sở.
Cũng như việc tạo điều kiện cho việc điều hòa giữa công việc và đời sống của gia đình.
Đại dịch Covid-19 tạo nhiều thách thức.
Nhưng cũng là cơ hội để nhìn lại công tác thúc đẩy bình đẳng giới.
Các đại biểu Quốc hội, nghị sĩ, nữ chủ tịch Quốc hội đã đưa ra các biện pháp hỗ trợ phụ nữ tham gia vào chính quyền.
Giới thiệu phụ nữ có tiềm năng tham gia vào các hoạt động chính trị.
Kêu gọi các lãnh đạo quốc hội nữ cần đặt tỷ lệ nữ chiếm 50 trên 50 trong quốc hội, bảo đảm 50% trên thế giới.
Phát biểu tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Việt Nam luôn thúc đẩy các ưu tiên về chương trình nghị sự và các sáng kiến của Việt Nam liên quan tới phụ nữ và trẻ em gái.
Đặc biệt là trong tình hình khủng hoảng y tế toàn cầu cùng với hậu quả của thiên tai và biến đổi khí hậu.
Chủ tịch Quốc hội đưa ra một số đề xuất cụ thể như cần hoàn thiện khuôn khổ chính sách pháp luật.
Thúc đẩy bình đẳng giới, trao quyền phụ nữ, bảo vệ quyền lợi ích chính đáng của phụ nữ trong xã hội.
chủ tịch quốc hội đưa ra một số đề xuất cụ thể như cần hoàn thiện khuôn khổ chính sách pháp luật
Tốt về hoạt động bình đẳng giới, thực chất là hướng tới đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Cũng trong tối ngày 17 tháng 8 theo giờ Hà Nội, với sự điều hành của bà Rebecca Alitwala Kadaga.
Chủ tịch Quốc hội Uganda, các đại biểu đã tiếp tục thảo luận trực tuyến chuyên đề 2.
Về đẩy mạnh trao quyền kinh tế và tài chính cho phụ nữ.